Dương tính với COVID-19 hoặc người có yếu tố dịch tễ và có kết quả xét nghiệm kháng nguyên dương tính với COVID-19. Người tiếp xúc gần F1 là một trong số các trường hợp sau: người có tiếp xúc cơ thể trực tiếp, bắt tay, ôm, hôn, tiếp xúc trực tiếp với da, cơ thể, với ca bệnh xác định trong thời kỳ lây truyền của F0. Người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng 1 mét hoặc trong cùng không gian hẹp, kín và tối thiểu trong thời gian 15 phút với F0 đang trong thời kỳ lây truyền.
Người không đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp gần trong vòng 1 mét hoặc ở trong vùng không gian hẹp, kín với F đang trong thời kỳ lây truyền.
Người trực tiếp chăm sóc, khám và điều trị F khi đang trong thời kỳ lây truyền định mà không sử dụng phương tiện phòng hộ cá nhân theo quy định.
F0, F1 đều thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đối với F1, trong vòng 10 ngày kể từ ngày tiếp xúc lần cuối với F0 đang trong thời kỳ lây truyền, F1 phải nghiêm túc thực hiện các biện pháp sau.
Bảo đảm biện pháp phòng tránh lây nhiễm.
Đeo khẩu trang, thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch, dung dịch sát khuẩn tay nhanh, hạn chế tiếp xúc gần với người khác.
Tự theo dõi sức khỏe đối với trẻ em, học sinh thì cha mẹ, người giám hộ, giáo viên theo dõi sức khỏe cho trẻ em học sinh.
Khi có triệu chứng của bệnh sốt, ho, đau người, cần báo ngay cho cơ sở y tế để được tư vấn xét nghiệm, chẩn đoán, điều trị, chăm sóc sức khỏe theo quy định.
Khi có kết quả dương tính với COVID-19 phải báo ngay cho cơ sở y tế địa phương để được tư vấn chăm sóc, điều trị và thực hiện các biện pháp phòng chống lây nhiễm theo quy định.
Hiện nay, dịch bệnh COVID-19 vẫn đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Việc thay đổi điều chỉnh các quy định phòng chống dịch phù hợp với tình hình dịch bệnh là điều vô cùng cần thiết.
Việc xác định đối tượng F1 theo quy định mới cũng sẽ giúp hạn chế số lượng F1 không quá nhiều.
Để F1 vẫn có thể tham gia các hoạt động học tập, làm việc bình thường.
Điều này giúp tạo nên sự hài hòa giữa việc phát triển kinh tế xã hội và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của nước ta trong bối cảnh bình thường mới.
Hậu Covid-19 vẫn luôn là nỗi lo của nhiều người bởi những ảnh hưởng của nó đến sức khỏe người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Liên quan đến những triệu chứng bất thường sau mắc COVID-19.
Mới đây, một người đàn ông tại Hà Nội mắc chứng ngưng thở khi ngủ mức độ nặng, cơn ngừng thở lâu nhất kéo dài 70 giây.
Đó là trường hợp của anh NXA, 41 tuổi ở Hà Nội.
Cách đây 3 tuần, gia đình anh XA mắc Covid-19 nên mua máy SPO2 để theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên, anh XA được phát hiện ngủ thường xuyên có những cơn tụt oxy máu xuống rất thấp.
Người nhà quan sát thấy có khi chỉ số chỉ còn dưới 70.
Sợ di chứng tiêm phổi do Covid-19.
Anh XA đến khám tại trung tâm hô hấp.
Tại đây, các bác sĩ khai thác thấy anh có các triệu chứng như ngủ ngáy, đau đầu, buồn ngủ ban ngày.
Mất tập trung công việc từ rất lâu nhưng chưa được phát hiện và chẩn đoán bệnh.
Anh XA được đo đa ký giấc ngủ tại trung tâm hô hấp.
Kết quả cho thấy bệnh nhân mắc chứng ngừng thở khi ngủ mức độ nặng.
Cơn ngừng thở dài nhất kéo dài 70 giây và SpO2 thấp nhất là gần 50%.
Ngay lập tức bệnh nhân được tư vấn điều trị bằng phương pháp.
Thở máy CPAP, bước đầu cho thấy đáp ứng tốt, bệnh nhân đỡ buồn ngủ, tỉnh táo trong ngày hôm sau.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai, ngừng thở khi ngủ OSA là một bệnh lý thường gặp hiện nay.
Tuy nhiên, bệnh lại ít được biết đến và quan tâm trong cộng đồng.
Mặc dù có thể có các biến chứng rất nặng nề, thậm chí tử vong.
Ngừng thở khi ngủ nếu không được phát triển và điều trị kịp thời.
Có thể gây ra thiếu oxy toàn thân, ảnh hưởng đến các cơ quan như tim, phổi, thận, tuyến tụy, não.
Từ đó gây rối loạn chuyển hóa, tăng huyết áp, tăng nguy cơ nhồi máu não, nhồi máu cơ tim và đột tử.
Nếu xuất hiện các triệu chứng lâm sàng nghi ngờ ngừng thở khi ngủ như ngủ ngáy, buồn ngủ ban ngày.
Đau đầu sau khi thức dậy, hãy đến các cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Hiện nay tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán ngừng thở khi ngủ là đo đa ký hô hấp và đa ký giấc ngủ.
Mặc dù đã có phương pháp điều trị tình trạng ngừng thở này.
Nhưng hậu Covid-19 vẫn là một dấu hỏi lớn chưa được tìm hiểu hết.
Mỗi người sẽ xuất hiện một biểu hiện khác nhau hoặc may mắn là không có.
Vì vậy, quý vị nên quan tâm, chú ý nhưng cũng đừng quá lo lắng bất an về vấn đề hậu Covid-19.
Hôm nay ngày 16 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo kế hoạch, ngày 18 tháng 4 sẽ tiến hành tiêm vaccine đại trà cho toàn bộ trẻ trên toàn thành phố.
Vậy trẻ cần chăm sóc như thế nào trước và sau khi tiêm?
Khi gặp các phản ứng thì cần làm gì?
Sau đây là tư vấn cụ thể của chuyên gia về vấn đề này.
Trước và sau tiêm COVID-19, trẻ đều cần được chăm sóc.
Phụ huynh nên cho trẻ ăn uống đầy đủ các loại thực phẩm đầy đủ dinh dưỡng trước và sau khi tiêm.
Trẻ không cần thiết phải kiêng khem bất cứ loại thực phẩm nào, trừ những thực phẩm khiến trẻ bị dị ứng trước đây.
Tuyệt đối không để trẻ tiêm vaccine trong tình trạng đói hay quá no.
Cùng với đó, không nên cho trẻ uống những loại nước có ga, cồn, chất kích thích, caffeine.
Vì những chất này có thể gây tim đập nhanh, ảnh hưởng đến sức khỏe của bé.
Bổ sung nước là bước quan trọng không thể bỏ qua.
Sau khi tiêm vaccine, phụ huynh nên cho con uống nhiều nước, ngủ đủ giấc, ăn theo nhu cầu của trẻ, mặc đồ thoáng mát rộng rãi.
Tránh để trẻ bị cảm lạnh, hạn chế vận động, chạy nhảy quá sức trong vòng 3 ngày đầu sau tiêm.
Tiến hành kiểm tra nhiệt độ cho trẻ từ 3 đến 4 tiếng một lần.
Ngay sau tiêm là khoảng thời gian quan trọng nhất vì đây là thời điểm các phản ứng xấu thường xuất hiện.
Phụ huynh cần theo dõi sát sao trẻ trong vòng 3 ngày sau tiêm, cần chú ý những bất thường.
Những biểu hiện nhỏ nhất của trẻ để có thể đưa ra hướng chăm sóc và điều trị kịp thời.
Hiện tượng sốt và đau tại chỗ tiêm là phản ứng phổ biến nhất mà trẻ có thể gặp sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm chia sẻ.
Phụ huynh không cần lo lắng vì các phản ứng tại vết tiêm như chai cứng, nổi u cục, phát ban.
Đau nhức sẽ tự biến mất sau một khoảng thời gian mà.
Không ảnh hưởng gì đến sức khỏe.
Còn nếu như trẻ có gặp các triệu chứng như sốt, ho, tức ngực, mệt mỏi.
Thì tình trạng này cũng sẽ thuyên giảm và ổn định dần.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hiền Minh, Phó trưởng đơn vị tiêm chủng Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm khuyến cáo.
Tuyệt đối không đắp lá cây hay bôi thuốc gì lạ lên vị trí tiêm.
Nếu trẻ sưng đau nhiều hay sốt, phụ huynh cho con uống thuốc giảm đau hạ sốt thông thường như paracetamol.
Với liều lượng 10 mười năm mg trên 1 kg cân nặng của trẻ.
Chiến dịch tiêm phòng đang bắt đầu được triển khai tại nhiều địa phương.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong quá trình tiêm chủng.
Các phụ huynh cần đặc biệt chú ý cẩn thận chăm sóc và theo dõi trẻ trước, trong và sau quá trình tiêm chủng.
Kịp thời phát hiện và báo cáo ngay những triệu chứng bất thường nguy hiểm với trẻ.
Hy vọng những tư vấn của các chuyên gia trên sẽ giúp cho quý vị có thêm kinh nghiệm.
Về việc chăm sóc trẻ nhỏ trước và sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Liên quan đến biến thể phụ của Omicron là hai dòng BA4 và BA5 mới xuất hiện thời gian gần đây.
Nhiều người lo ngại về sự nguy hiểm của các biến chủng mới này.
Tuy nhiên, hai dòng biến thể mới chưa cho thấy mức độ nghiêm trọng hơn.
Hoặc có thể truyền nhiễm nhanh hơn các dòng virus khác thuộc biến thể Omicron.
Tổng giám đốc WHO ông Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Tỷ lệ xét nghiệm và giải trình tự cao hơn rất quan trọng để giới khoa học.
Tìm hiểu các biến thể có và xác định.
Những biến thể mới xuất hiện, ông Tedros chia sẻ.
Chúng tôi đang nghiên cứu một số dòng của Omicron, bao gồm BA2, BA4 và BA5.
Và một tái tổ hợp khác được tạo thành từ BA1 và BA2.
Tiến sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật chương trình y tế khẩn cấp của WHO.
Thông báo các dòng virus mới nhất BA4 và BA5 đã được ghi nhận ở Nam Phi và một số nước châu Âu.
Bà Maria Van Kerkhove nhấn mạnh. Hiện có dưới
Tự mang các biến thể trên, chúng tôi dự đoán điều này sẽ thay đổi.
Chúng tôi đang theo dõi rất chặt chẽ để xem có bất kỳ sự gia tăng nào hay không.
Cho đến nay chúng tôi chưa thấy bất kỳ thay đổi nào trong dịch tễ học hoặc mức độ nghiêm trọng.
Giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO Michael Ryan.
Cảnh báo khi virus tiếp tục phát triển, thế giới không thể mất dấu vết của virus.
Việc số ca mắc thấp hơn không có nghĩa là rủi ro thấp hơn, vì vậy không nên lơ là đối với COVID-19.
Trước lo ngại về khả năng virus SARS-CoV-2 có thể thay đổi nhiều đến mức né tránh được khả năng miễn dịch hiện có.
Nhà khoa học hàng đầu của WHO, tiến sĩ Soumya Swaminathan cũng nhận định.
Các dòng phụ và tái tổ hợp sẽ tiếp tục xuất hiện và thế giới phải đầu tư vào các giải pháp cải tiến như vaccine mới.
Cho đến hiện tại, hai dòng biến thể mới BA4 và BA5 mới xuất hiện vẫn đang được theo dõi sát sao về sự gia tăng trình tự gen.
Tuy nhiên, kết quả chưa cho thấy mức độ nghiêm trọng hơn.
Hoặc có thể truyền nhiễm nhanh hơn các dòng virus khác thuộc biến thể Omicron.
Mặc dù vậy, WHO vẫn luôn cảnh báo nguy cơ cao từ các biến thể của virus corona.
Và chưa thể coi đây là một bệnh đặc hữu khi Covid-19 vẫn còn gây tử vong.
Đặc biệt, đối với những người chưa tiêm chủng không được tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe và thuốc chống virus.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo cách tốt nhất để bảo vệ sức khỏe trong giai đoạn dịch bệnh.
Là tiêm chủng và đeo khẩu trang, giữ môi trường thoáng khí.
Chuyển sang những tin tức về tình hình dịch bệnh thế giới.
Nước Mỹ được dự báo đang đứng trước một làn sóng COVID-19 mới.
Với các trường hợp nhiễm bệnh gia tăng trên cả nước và ở hầu hết các bang.
sau khi đã sụt giảm trong 2 tháng.
Theo ghi nhận mới nhất, ca mắc COVID-19 mới đang gia tăng trở lại trên khắp nước Mỹ.
Số ca nhiễm mới trung bình mỗi ngày trong tuần qua đã tăng lên hơn 39.500 trường hợp.
Từ mức hơn 30.700 trường hợp 2 tuần trước đây.
Các chuyên gia y tế đang cảnh báo về một làn sóng lây nhiễm COVID-19 mới.
Bởi nhánh phụ của Omicron là BA2 dự kiến sẽ lan rộng trên cả nước.
Hiện đang có lo ngại cho rằng số người nhập viện chữa trị COVID-19 vốn đang tăng lên.
Ở một số vùng của khu vực Đông Bắc và sẽ tiếp tục tăng trong những tuần tới.
Theo dữ liệu của Đại học Johns Hopkins, số ca nhiễm mới trung bình mỗi ngày.
Trong tuần qua đã tăng lên hơn 39.500 trường hợp, từ mức hơn 30.700 trường hợp 2 tuần trước đây.
Đáng lưu ý, con số được báo cáo thấp hơn nhiều so với thực tế.
Bởi nhiều người tự xét nghiệm ở nhà mà không báo cáo hoặc bỏ qua xét.
Các chuyên gia cho biết BA2 sẽ dần dần lây lan trên khắp nước Mỹ.
Khu vực Đông Bắc bị ảnh hưởng nặng nhất cho đến nay với hơn 90% ca nhiễm mới.
Do BA.2 gây ra vào tuần trước, so với 86% trên cả nước.
Tính đến ngày 14 tháng 4, tỷ lệ mắc Covid-19 mới tính theo đầu người cao nhất.
Trong 14 ngày qua là ở các bang Vermont, Rhode Island, Alaska, New York và Massachusetts.
Thủ đô Washington DC cũng đứng trong top 10 về tỷ lệ mắc mới.
Cũng theo dữ liệu của Đại học Johns Hopkins, một số bang chẳng hạn như Rhode Island.
Và New Hampshire cũng ghi nhận các trường hợp mắc mới trung bình.
hàng ngày tăng hơn 100% trong 2 tuần qua.
Với số ca nhiễm tăng chóng mặt gần 10.000 ca chỉ trong 2 tuần cho thấy.
Tình hình dịch bệnh ở Mỹ đang vô cùng căng thẳng.
Đáng chú ý hơn là mối nguy BA2 biến thể tàng hình là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Đây là một trong những vấn đề đáng báo động không chỉ với làn sóng lây nhiễm Covid Mỹ.
Mà còn đối với cả thế giới khi biến thể BA2 chiếm tới 86% tổng số ca mắc toàn cầu.
Trung Quốc bất ngờ bán phong tỏa thành phố Tây An là tin tức tiếp theo chúng tôi muốn đưa đến quý vị.
Trong bản tin trưa nay.
Cụ thể, thành phố Tây An ở Tây Bắc Trung Quốc sẽ áp dụng quy định hạn chế đi lại.
Đối với người dân và siết hoạt động kinh doanh trong 4 ngày sau khi phát hiện một số ca mắc COVID-19.
Theo Reuters, đợt siết giới hạn này sẽ kéo dài từ ngày 16 tháng 4 đến hết ngày 19 tháng 4.
Trong thời gian ấy, người dân được khuyến cáo không nên.
Ra khỏi khu dân cư. Các công ty được khuyến khích để nhân viên đi làm từ xa.
Hoặc cho họ sinh hoạt ngay tại nơi làm việc.
Nhiều cơ sở văn hóa giải trí trong thành phố cũng sẽ tạm dừng hoạt động, chính quyền Tây An tuyên bố.
Trước đó, 13 triệu người dân Tây An từng phải chịu cảnh phong tỏa chặt sau khi thành phố bùng dịch.
Vào cuối năm 2021, đầu năm 2022, nhà chức trách Tây An đã hứng chịu chỉ trích.
Vì cách xử lý đợt phong tỏa vào hồi tháng 1, bao gồm vấn đề thiếu hụt thực phẩm.
Và điều trị chậm trễ cho một số người.
Không mắc COVID-19. Lệnh phong tỏa kéo dài kết thúc vào ngày 24 tháng 1.
Chiến lược chống dịch Zero Covid linh hoạt của Trung Quốc đang gặp phải thách thức ngày càng lớn.
Khi đối mặt với biến chủng Omicron lây lan nhanh.
Thượng Hải, trung tâm tài chính thương mại lớn của Trung Quốc, đang trải qua đợt bùng dịch lớn nhất.
Từ đầu đại dịch. Nỗ lực chống dịch nghiêm ngặt của Trung Quốc đang làm gián đoạn hoạt động kinh tế.
Gây ảnh hưởng tới chuỗi cung ứng toàn cầu đối với một số sản phẩm từ xe điện tới iPhone.
Tuy nhiên, chính quyền nước này vẫn kiên định với chiến dịch không Covid của mình và chắc chắn.
Rằng dịch bệnh sẽ có chiều hướng tích cực nếu đảm bảo tuân thủ nghiêm các quy định của chiến lược.
Việc phong tỏa thành phố Tây An đã từng vướng phải những chỉ trích và nhận nhiều sự bất bình của người dân.
Vậy trong đợt phong tỏa ngắn hạn này, liệu sẽ có thêm những bất đồng nào dấy lên?
Những thông tin mới nhất về thành phố Tây Bắc Trung Quốc này sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục.
Đến quý vị trong những bản tin sau.
Văn phòng của Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại châu Âu cho biết, nước Anh đang chứng kiến sự gia tăng đáng kể.
Và đột ngột của các trường hợp viêm gan cấp tính nặng ở trẻ nhỏ, được cho là có liên quan tới bệnh COVID-19.
Theo văn phòng trên, WHO đã nhận được thông báo về 10 trường hợp viêm gan cấp tính nặng không rõ nguyên nhân.
Ở trẻ em dưới 10 tuổi trên khắp miền trung Scotland vào ngày 5 tháng 4 vừa qua.
Đến ngày 8 tháng 4, con số này đã tăng đột biến lên 74 trường hợp ghi nhận trên toàn Vương quốc Anh.
Những phân tích trong phòng thí nghiệm đã loại trừ khả năng các bệnh nhi nêu trên nhiễm các loại virus viêm gan A, B, C và E.
Và thậm chí là cả virus viêm gan D ở một số trường hợp, song lại phát hiện các em nhiễm một trong hai loại virus SARS-CoV-2.
Và adenovirus, trong đó có nhiều trẻ nhiễm đồng thời cả hai loại virus này.
Theo WHO, cần phải thực hiện các phân tích về sự di truyền của virus để xác định bất kỳ mối liên hệ nào có thể xảy ra.
Giữa các trường hợp nêu trên.
Cơ quan này nêu rõ, một số trường hợp đã được chuyển đến các khoa chuyên về gan của trẻ em để điều trị và 6 bệnh nhi đã được ghép gan.
Tính đến ngày 11 tháng 4, chưa có trường hợp nào tử vong.
Không chỉ riêng Vương quốc Anh, nhiều trường hợp tương tự đã được ghi nhận khắp châu Âu.
Tại Ireland, năm trường hợp bao gồm cả xác nhận hoặc đang nghi ngờ đã được báo cáo.
Trong khi đó, Tây Ban Nha có 3 trường hợp bệnh nhi được xác nhận mắc bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
trong độ tuổi từ 22 tháng đến 13 tuổi.
Các triệu chứng của những bệnh nhi trên bao gồm vàng da, tiêu chảy, nôn mửa và đau bụng.
WHO cho biết. Cơ quan chức năng tại các quốc gia trên đang điều tra những trường hợp bệnh lý này.
WHO đồng thời kêu gọi các quốc gia thành viên xác định, điều tra và báo cáo về những trường hợp tương tự.
Hiện tại vẫn chưa ghi nhận trường hợp viêm gan cấp tính nặng ở trẻ nhỏ liên quan đến COVID-19 nào ở Việt Nam.
Tuy nhiên, đây là tình trạng bệnh đáng lo ngại vì tốc độ gia tăng nhanh chóng tiềm tàng, nhiều nguy cơ lây nhiễm cao.
Cần phải đề phòng.
Thưa quý vị, trước làn sóng lây nhiễm căng thẳng bởi biến thể BA2 gây ra tại nước Mỹ.
Thì việc WHO cảnh báo chưa thể coi thường dịch bệnh COVID-19 là điều vô cùng chính xác.
Cho đến hiện tại, biến thể BA2 vẫn lọt top những biến thể tiềm ẩn nguy cơ lây lan cao.
Và chiếm tỷ lệ lớn đến 86% số ca nhiễm toàn cầu.
Mọi thông tin mới nhất liên quan đến biến thể này và dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.